Sáng ngày 23 tháng 5 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận mở phiên xét xử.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
Tại phiên tòa có người phiên dịch cho bị cáo.
Theo cáo trạng, sau khi du lịch đến Phan Thiết và thuê nhà trọ để ở.
Setsko bị gãy tay và dùng cần sa để giảm đau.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
Sau khi thu hoạch 20 cây đầu tiên và phơi khô được 3.056 gram cần sa.
Và tiếp tục trồng thêm 27 cây đang phát triển.
Thì bị công an phát hiện bắt tạm giam vào cuối tháng 12 năm 2022.
Satko Dmitry bị xét xử về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Do việc trồng 27 cây cần sa tươi không đủ định lượng để xử lý hình sự.
Nên sẽ chuyển xử lý vi phạm hành chính.
Tại phiên tòa, Setsko Dmitry cho biết rất ăn năn về hành vi của mình.
Và xin tòa giảm nhẹ mức án để sớm được ra tù chữa bệnh và xin không bị trục xuất.
Tòa tuyên án Satko Dmitry mức án 7 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.